Sân bay quốc tế Đà Nẵng và khu vực biển phía đông thành phố. Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định thành lập 3 đoàn kiểm tra tình hình thực hiện việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân và quy định giá bán điện.
Đoàn kiểm tra gồm đại diện các cơ quan như Bộ Tài chính, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ủy ban Kinh tế Quốc hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tập đoàn Điện lực Việt Nam và lãnh đạo Cục Điều tiết Điện lực làm trưởng đoàn.
Đoàn sẽ kiểm tra việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân và quy định giá bán điện cũng như công tác kinh doanh dịch vụ, giải đáp thắc mắc của khách hàng sử dụng điện trong thời gian qua, tình hình thực hiện công tác tuyên truyền về giá điện, sử dụng điện cho khách hàng.
Đối tượng được kiểm tra bao gồm các tổng công ty điện lực và một số khách hàng sử dụng điện. Thời gian kiểm tra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa công bố trong quý 1 năm 2019 có 4.500 lao động được tạo việc làm.
Đây là hiệu quả kinh tế xã hội do các doanh nghiệp mang lại cho địa phương.
Theo đó, năm 2018, toàn tỉnh có gần 17.600 doanh nghiệp hoạt động, tăng 5,4% so với năm 2017.
Tính đến hết quý 1 năm 2019, có thêm 700 doanh nghiệp thành lập mới. Các doanh nghiệp thành lập mới đã đăng ký tạo việc làm cho 4.500 lao động, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2018.
Chủ yếu ở lĩnh vực thương mại dịch vụ du lịch chiếm trên 55%.
Có được thành quả này là nỗ lực của chính quyền địa phương cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thông qua việc hiện thực hóa cơ chế chính sách hợp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.
Hiện nay toàn bộ diện tích ngô vụ xuân trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện sâu keo mùa thu. Đây là loại sâu mới xuất hiện và có sức tàn phá mạnh trên tám.

Sâu keo mùa thu phát triển, gây hại nặng ở những diện tích ngô non từ 5 đến 10 lá với mật độ trung bình từ 3 đến 5 con một cây. Đây là loài sâu nếu nhìn thoáng qua sẽ dễ nhầm tưởng là sâu đục thân.
Về hình dáng, sâu keo mùa thu có đặc điểm trên đầu có hình chữ G. Sâu keo mùa thu có khả năng sinh sản và lây lan nhanh. Loại sâu này có thể phát tán theo gió với phạm vi lên tới hàng trăm km.
về hình dáng sâu keo mùa thu có đặc điểm trên đầu có hình chữ g sâu keo mùa thu có khả năng sinh sản và lây lan nhanh loại sâu này có thể phát tán theo gió với phạm vi lên tới hàng trăm km
Khi sâu keo mùa thu ở tuổi từ 1 đến 3, sau tuổi 3 sẽ khó phòng trừ. Người dân đang sử dụng các thuốc đặc trị sâu đục thân để phun trừ loại sâu này. Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh đang nghiên cứu quy trình kỹ thuật để phòng trừ hiệu quả.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn đã ghi nhận hơn 2.250 ca mắc sốt xuất huyết. Tuy số ca mắc có giảm so với 2 tuần trước đây, nhưng số bệnh nhân lại tăng gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Và phần lớn ca mắc chủ yếu tập trung tại các quận thuộc trung tâm thành phố như Hải Châu, Thanh Khê hay Sơn Trà.
Em Nguyễn Tường Vi là một trong số gần 500 bệnh nhân sốt xuất huyết từng được điều trị tại Trung tâm Y tế quận Hải Châu kể từ đầu năm đến nay.
Mặc dù đại đa số người dân đều có nhận thức đúng về bệnh sốt xuất huyết, nhưng lại chưa có thói quen phòng bệnh bằng cách thường xuyên nằm màn hoặc mặc quần áo dài tay để phòng tránh muỗi đốt.
Sau khi ra viện thì.
Con sẽ dọn dẹp sạch sẽ hơn và thường xuyên sử dụng chăn màn hơn và cùng gia đình bỏ những cái diệt bọ gậy lăng quăng, giữ vệ sinh nhà ở để có thể phòng chống bệnh sốt xuất huyết cho cá nhân và cho gia đình con.
Và theo dõi rất là nhiều năm, đánh giá thì chúng tôi nhận thấy là mặc dù người dân trên địa bàn thì cũng có những cái kiến thức, có cái nhận thức rất là tốt về cái phòng bệnh sốt xuất huyết.
Tuy nhiên để chuyển đổi từ cái nhận thức sang cái hành vi, có nghĩa là thực hiện cái việc gì để sốt xuất huyết, ví dụ như cụ thể đó là tập trung vô cái vấn đề diệt lăng quăng bọ gậy để chúng ta làm giảm đi cái nguồn lây của cái bệnh.
Thì người dân là cũng chưa tích cực, chưa tự giác trong cái hoạt động này.
Thì đây là một cái nguyên nhân cũng rất là quan trọng làm cho cái tình hình sốt xuất huyết nó dai dẳng và nó rất khó khống chế.
Hiện không phải là mùa cao điểm của bệnh sốt xuất huyết, nhưng trung bình mỗi ngày.
Tại các trung tâm y tế quận như Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà đều tiếp nhận điều trị từ khoảng 8 đến 10 trường hợp sốt xuất huyết.
Theo đó, số ca mắc tại các quận này hiện tăng gần gấp 3 lần so với 4 tháng đầu năm 2015.
Trước tình hình trên, ngành y tế Đà Nẵng đã tăng cường giám sát, xử lý ổ dịch, đẩy mạnh các hoạt động truyền thông nhằm nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi của cộng đồng về phòng chống sốt xuất huyết.
Mỗi cái hộ gia đình là chúng ta cũng phải, thứ nhất là phải hợp tác.
Tích cực với lại ngành y tế trong công tác mà xử lý cái dịch sốt xuất huyết này.
Và cái nhiệm vụ cụ thể là khi có cái ca bệnh hoặc là có cái ổ dịch, và đặc biệt là những cái vùng mà chúng tôi đã điều tra và xác minh đó là vùng nguy cơ.
Thì chính quyền địa phương, các ban ngành, đặc biệt là các hộ dân là phải tích cực ra quân làm vệ sinh, diệt lăng quăng bọ gậy hàng tuần.
Để chúng ta góp phần làm cho cùng với ngành y tế để ngăn chặn được cái bệnh sốt xuất huyết nó sẽ không bùng phát trong cái thời gian đến.
Theo.
Chuyên gia y tế, Đà Nẵng nằm trong vùng sốt xuất huyết lưu hành nặng do khí hậu thất thường, mật độ dân cư biến động lớn.
Vì vậy, cùng với nỗ lực của ngành y tế địa phương trong việc thực hiện vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng bọ gậy, phun hóa chất diệt muỗi.
Thì rất cần có sự chung tay của cả cộng đồng về phòng tránh sốt xuất huyết cho bản thân, gia đình và xã hội. Mỗi sáng thứ Bảy hàng tuần, cán bộ và chiến sĩ đồn biên.

Chỉ huy đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát động cán bộ, chiến sĩ trong đơn vị đồng hành cùng chương trình Bát cháo tình thương giúp bệnh nhân nghèo.
Với tinh thần tương thân tương ái, chung sức vì cộng đồng, thời gian vừa qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai tổ chức chương trình Bát cháo tình thương.
Chương trình này là sự đóng góp tự nguyện của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, hàng tháng là trích một phần lương phụ cấp để ủng hộ và để.
Và trực tiếp và cán bộ chiến sĩ đơn vị là mua nguyên vật liệu về nấu cháo tại đơn vị luôn.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai có rất nhiều bệnh nhân là người dân tộc thiểu số có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mỗi bát cháo là tình cảm của các chiến sĩ biên phòng đối với những bệnh nhân nghèo để họ vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.
Mọi người rất là cảm ơn và cái tấm lòng dù là mọi người rất là vất vả trong công việc rồi nhưng vẫn là dành cái tình cảm cho bệnh nhân thì.
Chúng tôi thay mặt cho những người bệnh nhân.
Là người nhà của bệnh nhân thì rất là cảm ơn cái tấm lòng của các chú bộ đội dành cho tất cả các bệnh nhân.
Thông qua chương trình Bát cháo tình thương, các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng mong muốn mọi người hãy chung tay giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Làm vơi bớt gánh nặng bệnh tật, yên tâm điều trị, mau chóng trở về hòa nhập, đóng góp cho xã hội ngày càng phát triển.
Những chiến sĩ áo trắng thầm lặng.
Gặp gỡ nhà vô địch cờ vua trẻ châu Á.
Đi trước về sau là cách mà những bác sĩ gây mê hồi sức cấp cứu nhi vẫn thường gọi vui với nhau.
Gây mê là kỹ thuật vô cùng khó, đòi hỏi kỹ thuật viên phải luôn tập trung cao độ.
Thế nhưng họ lại ít khi được nhắc đến sau mỗi ca phẫu thuật.
Để có được kết quả viên mãn của cuộc phẫu thuật.
Sự thầm lặng của các bác sĩ gây mê hồi sức cũng rất quan trọng.
Năm gắn bó với chuyên ngành gây mê hồi sức nhi.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hằng cũng như các đồng nghiệp khác luôn ở trong phòng mổ nhiều hơn ở nhà.
Nhìn màn hình monitor nhiều hơn nhìn mặt người thân.
Họ là những bác sĩ, điều dưỡng đi trước về sau trong mỗi cuộc phẫu thuật.
Người ta gọi bác sĩ gây mê là những người đi trước về sau là bởi vì là.
Chúng tôi thì luôn luôn phải có mặt ở tại phòng mổ trước khi mà bác sĩ phẫu thuật có mặt.
Để check lại toàn bộ các trang thiết bị máy móc và các trang thiết bị về cấp cứu.
Để đảm bảo cho bệnh nhân an toàn trước khi đi vào phòng bệnh.
Và sẽ đưa bệnh nhân vào giấc ngủ trước khi mà phẫu thuật viên rạch da.
Trung bình thì trước khi phẫu thuật viên vào khoảng độ tầm 30 phút.
Và sau khi phẫu thuật viên mổ xong đóng da lại.
Thì chúng tôi lại có nhiệm vụ là phải đưa bệnh nhân về cái trạng thái tỉnh táo như ban đầu.
Đến khi bệnh nhân theo dõi bệnh nhân ổn định ít nhất là 1 đến 2 tiếng trong phòng mổ.
Đối với những phẫu thuật thông thường thì lúc đấy chúng tôi mới chuyển bệnh nhân đi được.
Suốt ca mổ, bác sĩ gây mê canh gác tất cả dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân.
Và hầu như bất kỳ khi nào có những bất thường trong phòng mổ.
Bác sĩ gây mê cũng ở tuyến đầu.
Họ chỉ được nhắc tên nếu ca mổ có sự cố.
Còn khi ca mổ thành công rực rỡ, người ta thường chỉ nhắc đến các phẫu thuật viên.
Nói thật lòng ấy là chúng tôi cũng có chạnh lòng.
Bởi vì thực chất là mỗi một.
Ca mổ kết thúc luôn luôn đồng hành cả một cái công sức là cả team.
Nhưng mà với mỗi cuộc phẫu thuật thì ngay cả cái truyền thông nói chung.
Với cả người nhà bệnh nhân nói chung nữa.
Thì hầu như mọi người hay nhắc đến phẫu thuật viên.
Chứ còn cái vai trò của những người khác cùng làm trong team đấy.
Thì thông thường rất là ít khi được nhắc đến.
Tuy nhiên thì trong công việc, sau mỗi ngày làm việc mình kết thúc một ca mổ thành công.
Mình làm bệnh nhân an toàn, không có vấn đề gì xảy ra.
Và cái ca mổ được kết thúc một cách tốt đẹp nhất.
Thì đấy cũng là một cái niềm động viên trong cái quá trình làm nghề của chúng tôi.
Và sự chia sẻ của một phó giáo sư ngành gây mê hồi sức đã từng nói.
Vinh quang của người gây mê hồi sức chính là mình xuất hiện đúng lúc khi bệnh nhân đang ngưng thở.
Trong ánh mắt chờ đợi của bao nhiêu người.
Có giải thưởng nào cao hơn khi mình dìu bệnh nhân vào giấc ngủ.
Và thức dậy an toàn sau ca phẫu thuật, rời phòng hồi sức và trở lại cuộc sống đời thường.
Thưa quý vị, mới đây đội tuyển cờ vua trẻ Việt Nam đã tạo.
Khi giành ngôi vô địch toàn đoàn tại giải cờ vua trẻ châu Á hai nghìn.
Tổ chức tại Sri Lanka với 8 huy chương vàng, 12 huy chương bạc và 7 huy chương đồng.
Tham dự với hơn 30 thành viên ở nhiều lứa tuổi khác nhau.
Trong đó nổi bật nhất là kỳ thủ trẻ 14 tuổi Trần Đăng Minh Quang.
Khi giành được 3 huy chương vàng và 3 huy chương bạc.
Trở thành một trong 40 kỳ thủ lứa tuổi U14 mạnh nhất của châu Á.
Trần Đăng Minh Quang sinh năm 2005.
Hiện đang là học sinh lớp 8E, trường trung học cơ sở Lomonosov, Mỹ Đình, Hà Nội.
Đến với cờ vua từ khi 5 tuổi.
Minh Quang đã sớm trở thành một kỳ thủ cờ vua có tiếng trong làng thể thao Việt Nam.
Khi vào trung tuần tháng 4 vừa qua.
Em đã xuất sắc giành 6 huy chương, gồm 3 huy chương vàng và 3 huy chương bạc.
Ở cả ba nội dung cờ tiêu chuẩn, cờ nhanh và cờ chớp.
Góp phần vào thành tích nhất toàn đoàn của cờ vua trẻ Việt Nam.
Trần Đăng Minh Quang là vận động viên được Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể dục Thể thao Hà Nội.
Đào tạo từ khi 9 tuổi, sau đó được đầu quân cho thể thao Bắc Ninh.
Đi thi đấu ở nhiều giải trẻ trong nước và quốc tế.

Nhưng vẫn còn nhiều rào cản nhất định. Người già ở Mỹ được hưởng tiền trợ cấp tuổi già từ quỹ an sinh xã hội. Nhiều người Mỹ tự lập kế hoạch hưu trí cho mình vì không thể hoàn toàn dựa vào quỹ an sinh xã hội.
Kế hoạch lương hưu này cho phép cả nhân viên và chủ nhân được khấu trừ thuế khi họ đưa tiền vào tài khoản nghỉ hưu của nhân viên.
Theo kế hoạch, mỗi người tự quyết định sẽ trích bao nhiêu phần trăm lương của mình để gửi vào tài khoản hưu trí.
Tài khoản hưu trí đó sẽ được giao cho các công ty quản lý quỹ hoặc công ty bảo hiểm nhân thọ đầu tư vào cổ phiếu, thị trường bất động sản và thậm chí có thể là mua Bitcoin.
Tại nhiều quốc gia như Trung Quốc, Nhật Bản, hoạt động đầu tư của quỹ lương hưu cũng đang rất sôi động.
Tuy nhiên, loại hình này dễ phát sinh ra những hậu quả nghiêm trọng nếu như có trục trặc trong quá trình đầu tư.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và